Bộ đội du kích, huy động đội tự vệ tước vũ khí của binh lính bại trận đào ngũ, mất tinh thần, phát động đánh du kích ở những nơi có địa hình địa thế, thành lập những căn cứ địa mới, thống nhất các chiến khu và thành lập Việt Nam Giải phóng quân, tổ chức Ủy ban quân sự cách mạng, thành lập Ủy ban Nhân dân cách mạng ở những vùng quân du kích hoạt động và Ủy ban Nhân dân cách mạng Việt Nam theo hình thức một chính phủ cách mạng lâm thời.
Là một trong những hình thức tập dượt quần chúng đấu tranh từ thấp đến cao, kết hợp đấu tranh kinh tế, chính trị, vũ trang, chuẩn bị cho tổng khởi nghĩa. Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta coi như mệnh lệnh tổng khởi nghĩa. Người ta hiểu chứ hành động của chúng ta là hành động ở cái thời cơ này, đáng lẽ là một phải chống chỉ Pháp thôi, bây giờ chống cả Nhật rồi, nhưng cuối cùng lại tập trung vào chống phát xít Nhật. Mà phát xít Nhật.
Lúc bấy giờ thì anh đã thất bại trong trục của anh, Đức, Ý, Nhật, thì Đức đã đầu hàng Nhật thì là anh cũng thất bại thôi.
Thế thì nó ở một cái khí thế cách mạng như thế, nó tạo ra cho chúng ta một cái thế và một cái lực mới để tiến lên giành chính quyền.
Chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta đã chỉ ra những phương hướng chính xác và biện pháp hành động cụ thể, đáp ứng đúng nhu cầu bức thiết của cách mạng.
Và nguyện vọng thiết tha của quần chúng.
Bản chỉ thị là kim chỉ nam cho mọi hành động của Đảng và của mặt trận Việt Minh trong cao trào chống Nhật, cứu nước.
Và có tác dụng quyết định trực tiếp đối với thắng lợi của cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8.